các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xác nạn nhân còn có một con dao dính đầy máu. Người dân đã phá khóa cửa để đưa nạn nhân đi cấp cứu, nhưng cả hai đã tử vong. Theo một số người cùng phòng trọ cho biết là chị Hồng làm công nhân cho một công ty trên địa bàn thị xã Thuận An.
Và mới chuyển về sinh sống ở khu trọ này từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Còn tại Đà Nẵng, người dân sống tại khu vực trung cư trên đường Võ Nguyên Giáp.
Cũng đã phát hiện một người đàn ông tử vong.
Theo người dân sống tại khu vực trung cư trên đường Võ Nguyên Giáp.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành, thành phố Đà Nẵng.
Họ đã nghe thấy tiếng động lớn tại nơi tập kết rác của khu trung cư.
Phát hiện một người đàn ông nước ngoài tử vong.
Thông tin được báo về cơ quan chức năng, qua khám nghiệm và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Cho thấy người đàn ông mang quốc tịch Đan Mạch tên Steven Jeremy Ivan, sinh năm một nghìn.
Kiểm tra camera an ninh tại địa điểm phát hiện thi thể nam thanh niên.
Cho thấy người đàn ông này đã rơi từ một tầng cao xuống đất.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Sau chuyến bay dài.
Vào 1 giờ sáng ngày hôm nay.
Máy bay chở thi thể ba du khách tử nạn trong vụ đánh bom ở Ai Cập vào ngày 28 tháng 12 vừa qua.
Đã đáp xuống sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh để bàn giao cho gia đình các nạn nhân.
Ba nạn nhân tử vong, trong đó có hai du khách là ông Trần Hòa Khánh sinh năm 1990.
Bà Nguyễn Thúy Quỳnh sinh năm 1962 và hướng dẫn viên Nguyễn Trọng Tiến sinh năm một nghìn chín.
Đến 1 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Các đơn vị liên quan đã tiến hành.
Làm thủ tục tại cảng hàng không để đưa nạn nhân về gia đình an táng.
Trước đó, 14 hành khách Việt Nam đến Ai Cập để du lịch.
Vào ngày 28 tháng 12 năm 2018.
Chuyến xe đang trên đường chở du khách đến địa điểm ăn tối để ra sân bay về Việt Nam thì bị đánh bom.
Hậu quả làm 3 người thiệt mạng, 12 người bị thương.
Liên quan đến bảo hiểm cho các nạn nhân.
Công ty bảo hiểm sẽ bồi thường khoảng 2,4 tỷ đồng cho một trường hợp tử vong.
Cũng như chịu toàn bộ chi phí dịch vụ hồi hương thi hài cùng một vé khứ hồi.
tối đa là một trăm hai mươi triệu
120 triệu đồng một lượt một người.
Với các du khách bị thương và đang điều trị tại Ai Cập cũng như ở Việt Nam.
Phiếu bảo hiểm sẽ theo chi phí y tế thực tế phát sinh.
Tối đa là không quá 2,4 tỷ đồng một người.
Cũng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thanh Tâm.
Trú tại thành phố Huế về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ điều tra, từ tháng 12 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018.
Lợi dụng sơ hở trong việc quản lý của công ty cổ phần Huế Tronics.
Bản thân là nhân viên kinh doanh của công ty.
Tâm đã lập hàng chục email giả làm khách hàng.
Gửi đơn đặt hàng mua máy tính xách tay đến email của công ty do chính mình quản lý.
Rồi tự mình lập các hóa đơn bán, phiếu xuất bán, tự giao hàng và nhận hàng.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt 139 máy tính xách tay nhiều nhãn hiệu.
Với tổng trị giá là 1 tỷ 980 triệu đồng rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, dư luận đang xôn xao về vụ việc hiệu trưởng.
Của trường tiểu học Y Hăn tại xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Tự ý bớt xén hơn 135 triệu đồng tiền hỗ trợ cho học sinh nghèo.
Vùng đặc biệt khó khăn theo Nghị định số 116 của Chính phủ.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã đến tìm hiểu tại đây.
Để hiểu rõ thực hư của vụ việc này.
Gia đình chị Trần Thị Dung ở xã Cư Răm, huyện Krông Bông.
Năm học 2016.
2017, gia đình chị có 3 người con học tại trường tiểu học Yang Hăng.
Theo Nghị định 116/2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc hỗ trợ cho các gia đình có con em học sinh ở các xã đặc biệt khó khăn.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi thì gia đình chị sẽ được nhận 16.260.000 đồng.
Tuy nhiên, số tiền mà chị Dung nhận được chỉ có 12 triệu đồng.
Gia đình chị Dung chỉ là một trong 46 hộ gia đình ở đây bị bớt xén tiền hỗ trợ. Năm học.

Mười sáu 2017, trường tiểu học Giang Hăng có 93 học sinh thuộc diện hộ nghèo, vùng đặc biệt khó khăn.
Được nhận tiền hỗ trợ theo Nghị định 116 của Chính phủ với tổng số tiền là 506 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền từ kho bạc, bà Vũ Thị Sơn đã tự ý trích 135 triệu đồng.
Chia cho mình và 36 giáo viên trong trường, cùng ba ông trưởng thôn của xã.
Trong đó bà Sơn chia cho Minh số tiền 4 triệu đồng.
Tôi thì nghĩ thế này này, tại vì cũng lần đầu tiên nên là cũng sắp Tết rồi.
nên là nhân dân sẽ có thể nhận tiền
Thì tình cảm là nói là khi bồi dưỡng cho các thầy cô thì tôi cũng nghĩ là đơn giản thế thôi.
Chứ cũng biết là cái này là 116 và tôi là người hiệu trưởng.
Tôi phải nắm các văn bản nghị định như vậy.
Chứ còn nếu mà bớt xén hoặc là chèn ép hoặc là có cái dọa nạt nhân dân để lấy tiền là không có.
Hiện vụ việc đã được chính quyền huyện Krông Bông giao cho cơ quan công an vào cuộc điều tra làm rõ.
Đây là một cái việc làm có thể nói rằng là sai hoàn toàn so với lại những chủ trương của Đảng, của nhà nước.
Thì Ủy ban nhân dân huyện Krông Bông đã chỉ đạo cho thanh tra huyện tiến hành thanh tra toàn diện.
Trong đó liên quan đến vấn đề là cấp tiền hỗ trợ tiền ăn và gạo cho học sinh ở trường tiểu học Giang Hăn.
Trong quá trình thanh tra làm việc xong thấy rằng là cái kết luận của thanh tra.
Nó có liên quan đến cái vi phạm hết sức là nghiêm trọng của hiệu trưởng của trường này.
Cho nên là Ủy ban dân huyện đã chuyển cái hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Trong quá trình điều tra.
Thì đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang trong quá trình thụ lý điều tra.
Trong đó thì có kết luận sơ bộ là hiệu trưởng trường tiểu học Giang Hăn.
Là đã vi phạm vào cái việc là lợi dụng chức vụ quyền hạn để làm sai các quy định của Đảng, của nhà nước.
Dù kết luận điều tra đã có, nhưng đến nay, chính quyền huyện Krông Bông vẫn đang cân nhắc.
Để có thể đưa ra hình thức xử lý phù hợp.
Bởi lẽ nếu theo kết quả điều tra của cơ quan công an.
Thì vụ việc trên đủ để khởi tố hình sự.
Điều đó đồng nghĩa với việc 36 giáo viên của trường tiểu học Yang Han.
Và ba ông trưởng thôn cũng sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Và như thế, khả năng hơn 900 em học sinh của nhà trường sẽ có thể phải tạm dừng việc học.
Vì không còn giáo viên đứng lớp.
Tiếp theo sẽ là cụm tin do nhóm phóng viên vừa cập nhật.
Một nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa trên đồi keo thuộc xã Tam Đại.
Huyện Phú Ninh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam triệt phá thành công.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện 23 đối tượng đang sát phạt nhau.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 118 triệu đồng, 20 điện thoại di động các loại.
Sáu xe máy và một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ trên người các đối tượng khoảng 300 triệu đồng.
Được biết, các đối tượng trên không có việc làm ổn định.
Để đối phó với lực lượng chức năng, các đối tượng đã chọn những nơi địa hình hiểm trở.
Thay đổi liên tục và tổ chức canh gác cẩn thận.
Đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại một hộ dân trên địa bàn thành phố Huế cũng nhanh chóng bị phòng cảnh sát hình sự công an Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Mươi đối tượng đang đánh bạc tại nhà Nguyễn Hữu Tị ở khu vực 5, phường An Hòa, thành phố Huế.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 184 triệu đồng, 20 điện thoại di động.
Một xe ô tô, 10 xe máy và các dụng cụ dùng để sóc đĩa.
Cùng với Tị, cơ quan công an cũng đã bắt tạm giam hai đối tượng khác về hành vi tổ chức đánh bạc.
Tiếp tục với một số thông tin khác, ba cặp nam nữ có hành vi mua bán dâm tại một nhà trọ trên địa bàn đã bị phòng.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nhà trọ An Bình.
Tại ấp Mỹ Phú, xã Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, phát hiện 6 người gồm 3 nam 3 nữ.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua làm việc, ba đối tượng bán dâm khai nhận là tiếp viên của quán cà phê gần đó.
Khi có khách đến quán uống nước sẽ gạ bán dâm, thỏa thuận với giá mỗi lần là 250.000 đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm đối với các đối tượng mua bán dâm và cơ sở nhà trọ An Bình.
Về việc không thực hiện các quy định về quản lý an ninh trật tự.
Không thông báo lưu trú với cơ quan công an theo quy định.
Vào tối ngày hôm qua, tại căn nhà số 11 trong chợ Nguyễn Văn Trỗi, đường Lê Văn Sĩ.
Phường 13, quận 3, tp Hcm đã xảy ra vụ cháy khiến nhiều người hoảng loạn.
Thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát từ khu vực tầng 1 của căn nhà số.
Mười một nằm trong khu vực chợ Nguyễn Văn Trỗi.
Phát hiện vụ việc, tiểu thương đã huy động bình chữa cháy đến dập lửa nhưng không thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 3 sau đó đã huy động 6 phương tiện.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và sau khoảng 20 phút ngọn lửa đã được dập tắt.
Được biết căn nhà trên có 5 người sinh sống.
Thời điểm cháy tất cả đã chạy ra ngoài, khóa cửa nên không xảy ra thương tích về người.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã thiêu dụi nhiều tài sản bên trong căn nhà.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy đang được làm rõ.
Bản tin sẽ tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Đình Phiên, sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tình Cương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại đội 2, khu Minh Tân, phường Minh Nông.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cướp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một
692322471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an